Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một đối tượng bán hàng rong đã dùng dao đuổi chém làm một cán bộ công an và hai bảo vệ dân phố bị thương nặng.
Vào chiều ngày 28 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Danh Dương, trú tại thị trấn thứ ba, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Vào sáng ngày 27 tháng 5, tổ công tác của công an thị trấn thứ ba đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Danh Dương sử dụng xe ba bánh để bán hàng, dừng đỗ xe vi phạm, lấn chiếm lòng đường lề đường nên tiến hành lập biên bản, nhưng Dương đã không chấp hành ký biên bản.
Sau đó, Dương chạy về nhà lấy hai cây dao rồi đứng trước đầu hẻm. Khi thấy tổ công tác đi ngang qua, Dương dùng lời lẽ thô thục, xúc phạm, bất ngờ chém quyết liệt và liên tiếp là một đồng chí phó trưởng công an thị trấn và hai bảo vệ dân phố bị thương phải nhập viện điều trị.

Bắc Kạn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 15 tháng tù, phạt 10 triệu đồng về tội tàng trữ mua bán trái phép vật liệu nổ.
Phượng đã có hành vi mua vật liệu nổ, đạn trì, vỏ đạn, đạn thể thao với giá khoảng 4 triệu đồng, đem cất giấu trong nhà để bán kiếm lời.
Khi đang chuẩn bị bán cho khách thì bị cơ quan công an phát hiện thu giữ toàn bộ số vật liệu nổ gồm 1.028 hạt nổ và 450 gam thuốc nổ.
Từ những vụ việc trên cho thấy dù bị cấm nhưng việc sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo vẫn liên tục xảy ra tại nhiều nơi.
Vì vậy, việc tăng cường công tác quản lý, phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm này luôn được lực lượng công an Bắc Kạn xác định là nhiệm vụ trọng tâm.
Các đơn vị nghiệp vụ, đặc biệt là lực lượng công an xã, thường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ với nhiều hình thức khác nhau.
Tuy nhiên, cũng còn những khó khăn.